Bệnh nhân là ông DTT, 50 tuổi, đến từ huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn, nhập viện trong tình trạng suy hô hấp, nước tiểu màu đỏ, tan máu cấp cùng nhiều triệu chứng nguy hiểm.
Theo thông tin từ gia đình, ông Tê bị táo bón nên đã chủ động vào rừng tìm hái lá lộc mại về sắc nước uống.
Sau khi uống khoảng một cốc, ông thấy người mệt mỏi, đi tiểu ra nước màu đỏ.
Đến hôm sau, thấy người mệt mỏi nhiều hơn, gia đình đã đưa ông Tê đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn để cấp cứu và tiếp tục được chuyển đến Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Kết quả xét nghiệm máu của ông T cho thấy huyết sắc tố hạ thấp ở mức 48 gam trên lít, bilirubin máu toàn phần tăng cao, NH3 và men gan tăng cao.
Các bác sĩ chẩn đoán ông Tê bị ngộ độc lá lộc mại, gây tan máu cấp và sốc mất máu.
Nhận định đây là ca bệnh diễn biến phức tạp, nguy cơ tử vong cao nếu không được cấp cứu kịp thời.
Đội ngũ bác sĩ khoa cấp cứu đã nhanh chóng đặt đường truyền tĩnh mạch trung tâm, kết hợp truyền dịch, truyền máu, hồi sức tích cực theo phác đồ và làm các xét nghiệm chuyên sâu để chẩn đoán.
Sau 5 ngày điều trị, chăm sóc và hồi sức tích cực, sức khỏe của ông Tê đã ổn định, các chỉ số về hô hấp, men gan, tan máu đã cải thiện, đủ điều kiện để được xuất viện.
Theo bác sĩ Nguyễn Văn Thắng, khoa cấp cứu Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên, cây lộc mại là một cây thuốc thường được dùng theo kinh nghiệm dân gian nhưng đến nay vẫn chưa có những nghiên cứu cụ thể về tác dụng của cây thuốc này trong hỗ trợ điều trị bệnh.
Việc ngộ độc khi sử dụng lá lộc mại hoặc một số loại lá, cây để chữa bệnh theo kinh nghiệm dân gian đã được cảnh báo nhiều trên các phương tiện thông tin truyền thông, nhưng nhiều người dân vẫn chủ quan sử dụng dẫn đến ngộ độc đáng tiếc.
Bác sĩ Thắng khuyến cáo, người dân không nên tự ý sử dụng lá lộc mại nói riêng, các loại lá cây nói chung để làm thuốc chữa bệnh khi chưa có chỉ định.
Khi cơ thể xuất hiện các biểu hiện bất thường, cần đến các cơ sở y tế gần nhất trong thời gian sớm nhất để được xử trí, tuyệt đối không ở nhà tự theo dõi hoặc tự điều trị theo các biện pháp dân gian.
Trước đó, Bệnh viện Bãi Cháy cũng thông tin, bệnh viện đã cấp cứu thành công cho một người bệnh cao tuổi bị suy hô hấp, tan máu cấp, thiếu máu nghiêm trọng, nguy kịch do ngộ độc lá lộc mại.
Người bị ngộ độc lá lộc mại thường có biểu hiện nhịp tim nhanh, mệt yếu, da xanh, ăn không tiêu, đầy bụng, đau vùng ruột, đi ngoài phân lỏng hoặc táo bón, đi tiểu màu đỏ do một số loại sắc tố trong lá cây gây ra, đi tiểu vặt và buốt.
Trường hợp nặng, bệnh nhân có thể bị tan máu cấp, thiếu máu nặng, suy gan, suy thận, thậm chí suy đa tạng và tử vong nhanh chóng.